Tại giải chạy Tây Hồ Half Marathon năm 2024 diễn ra vào sáng ngày 14 tháng 4 vừa qua.
Theo báo cáo sơ bộ, vào khoảng 5 giờ 55 phút, một nam thanh niên sinh năm 1994 đã gục ngã ngay trên đường chạy Tây Hồ Hát, cách vạch đích khoảng 100 mét.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, trưởng nhóm y tế giải chạy đã tiến hành thăm khám, đánh giá tình trạng của bệnh nhân.
Kết quả cho thấy bệnh nhân ngừng tuần hoàn, ekip y tế đã phải tiến hành các biện pháp sơ cứu như ép tim ngoài lồng ngực, bóp bóng, thở oxy, tiêm adrenaline, truyền dịch.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân được cấp cứu ngừng tuần hoàn tại chỗ khoảng 30 phút nhưng kém hiệu quả.
Bệnh nhân có 5 lần có mạch trở lại nhưng mất mạch sau 20 giây.
Đánh giá bệnh nhân có bệnh tim mạch nền, dối loạn nhịp, ekip đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Tim Hà Nội cơ sở 2 để cấp cứu.
Tại đây, bệnh nhân được khoa cấp cứu áp dụng các biện pháp hồi sức tích cực, hội trần trực tuyến với bác sĩ bệnh viện Bạch Mai.
Được ekip cấp cứu ngoại viện tại Bệnh viện Bạch Mai đến tăng cường hỗ trợ trực tiếp tại bệnh viện.
Bệnh nhân được đặt ECMO, truyền và điều trị tích cực về bệnh viện Bạch Mai khoảng 12 giờ trước ngày 14 tháng 4.
Thông tin cập nhật đến chiều nay, 15 tháng 4, tình trạng bệnh nhân tiên lượng vẫn rất nặng.
Theo các chuyên gia tim mạch, bất cứ ai tham gia giải chạy, dù phong trào hay chuyên nghiệp.
Cũng cần phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cả về sức khỏe và sự tập luyện trước cuộc thi để đề phòng rủi ro.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh rủi ro trong thể thao luôn có nguy cơ xảy ra ngay cả với vận động viên chuyên nghiệp.
Vì thế, không nên chỉ vì sự động viên của bạn bè hay hội nhóm mà đăng ký một cự ly vượt quá khả năng của bản thân.
Được biết, trên thế giới cũng như tại nước ta cũng ghi nhận không hiếm các trường hợp tử vong khi trên đường chạy.
Các trường hợp đột tử ở những người trẻ tuổi sau khi gắng sức thường có hai lý do chính.
Đó là do đột quỵ tim và đột quỵ não.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, ban tổ chức giải chạy Việt Nam Ultra Marathon thông tin một vận động viên tham gia sự kiện.
cũng đã qua đời tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Để đảm bảo sự riêng tư của gia đình vận động viên, ban tổ chức đã không công bố tên và thông tin cá nhân người gặp nạn.
Cũng theo ban tổ chức, vào tối ngày 23 tháng 3, một số người chạy phía sau vận động viên này.
Thấy vận động viên có dấu hiệu sức khỏe bất ổn và tiến lại gần để giúp đỡ.
Tuy nhiên sau đó người này đã ngất xỉu.
Những người có mặt đã báo tin cho ban tổ chức để tiến hành công tác cứu hộ.
Một đội cứu hộ bao gồm 14 thành viên, gồm đội ngũ nhân viên y tế và thành viên ban tổ chức.
Cũng đã tham gia tích cực thực hiện công tác y tế khẩn cấp và đưa vận động viên này đến bệnh viện.
Tuy nhiên, sau khi được các y bác sĩ cấp cứu, vận động viên cũng đã không qua khỏi.
và qua đời tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình vào sáng Chủ nhật ngày 24 tháng 3.
Có thể thấy rằng tập luyện thể dục thể thao phù hợp và rất có lợi cho sức khỏe.
Tuy nhiên, khi tập cần phải lưu ý những gì để có thể tránh được những trường hợp đáng tiếc.
Chạy bộ là một môn thể thao quần chúng gần như đối với bất kỳ đối tượng nào.
Lứa tuổi nào cũng có thể tham gia.
Và trên thực tế từ trước tới nay, đây vẫn là một phương pháp rèn luyện thể chất.
Được rất nhiều người dân lựa chọn.
Tuy nhiên, nói như vậy không có nghĩa là chạy bộ bạn có thể thực hiện một cách tùy tiện.
Không có sự chuẩn bị và cân nhắc kỹ lưỡng.
Bởi môn thể thao ngỡ như rất lành tính này cũng vẫn tiềm ẩn những rủi ro đối với sức khỏe.
Đặc biệt với những môn chạy đòi hỏi về mặt thể lực, điển hình như marathon.
Phong trào đang rất nở rộ trong thời gian gần đây.
Thì người chạy cũng cần phải biết sức lực, chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt.
Cuộc đua marathon đặt ra yêu cầu lớn đối với hệ thống hô hấp, tim mạch và cả cơ xương khớp.
Trong trường hợp hiếm gặp, nó có thể thúc đẩy huyết khối, động mạch vành hoặc cơn đau tim.
Nhận định về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha, giám đốc Bệnh viện Thể thao Việt Nam phân tích.
Khi chạy bộ, cơ thể của con người sẽ trải qua nhiều giai đoạn khác nhau.
Đầu tiên, sau khi khởi động và bắt đầu chạy, sự tích lũy nhiệt độ sẽ kéo theo hiện tượng cơ thể nóng dần.
Sau khi chạy khoảng 30 đến 40 phút, toàn thân sẽ nóng bừng lên và cũng là giai đoạn người chạy cảm thấy sung nhất, hưng phấn nhất.
Nếu đường chạy kéo dài thì sau khi chạy khoảng 45 phút đến một tiếng, cơ thể lúc này cũng đã sử dụng hết nguồn năng lượng từ glycogen.
Và bắt đầu bước sang giai đoạn đốt cháy lipid, nguồn năng lượng dự trữ, để tạo ra năng lượng cần thiết cung cấp cho những hoạt động.
Trong trường hợp chạy bộ để giảm cân, giảm mỡ thì đây mới chính là giai đoạn có hiệu quả nhất vì lượng mỡ trong cơ thể sẽ được tiêu đi.
Tuy nhiên, những rủi ro về sức khỏe cũng thường bộc lộ trong giai đoạn này.
Như đã đề cập ở trên, vì lúc này lượng đường trong cơ thể đã cạn kiệt, nếu không được đáp ứng kịp thì sẽ gây ra tình trạng tụt đường huyết, có thể dẫn tới ngất xỉu và kiệt sức.
Bên cạnh đó, vì càng chạy, cơ thể sẽ càng sinh ra nhiệt độ, khiến cơ thể nóng lên và có thể đạt 39-40 độ C, gây ra hiện tượng cảm nóng.
Ngoài ra, vì trong quá trình cơ thể chạy bộ sẽ đổ rất nhiều mồ hôi, gây ra hiện tượng mất nước, mất điện giải, dẫn tới rối loạn cân bằng điện giải và muối khoáng.
Nguy hiểm hơn, nó còn là nguyên nhân của dối loạn ý thức, dối loạn thăng bằng và kiểm toan.
Tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha nhấn mạnh về những yếu tố nguy cơ có thể xảy ra khi chạy bộ ở cự ly dài bao gồm.
Hiện tượng tụt đường huyết khi chạy bộ dẫn tới tụt huyết áp, lúc này máu sẽ lên não kém, có thể gây ra tai biến mạch máu não.
Việc cơ thể bị mất điện giải cũng rất nguy hiểm bởi lúc này cơ thể sẽ mất đi canxi, kali, natri, gây ra rối loạn hoạt động của tế bào.
Cũng như dối loạn hoạt động của hệ tuần hoàn, thậm chí dẫn tới đột quỵ, ngưng thở, ngưng tuần hoàn.
Theo tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha, để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra khi chạy bộ, cũng cần phải lưu ý những vấn đề sau đây.
Người chạy cần phải lựa chọn giày chuyên dụng cho chạy bộ và phù hợp với địa hình đường chạy, lựa chọn trang phục phù hợp theo tính chất vận động theo mùa.
Nếu chưa có nhiều kinh nghiệm nên tham khảo tư vấn từ người chạy lâu năm hoặc tốt nhất là bác sĩ chuyên môn lĩnh vực thể thao.
Nếu có ý định tham gia các giải chạy đường dài, chạy marathon, tốt nhất cần thăm khám xem mình có mắc các bệnh lý tiềm tàng hay không.
Bởi có một số bệnh lý, nhất là bệnh về đường tim mạch. Bệnh tim mạch sẽ phát sinh cơ thể khi đạt công suất tối đa.
Xác định được khả năng của bản thân để lựa chọn cự ly phù hợp trong các giải chạy. Bằng cảm quan, có thể dựa vào kết quả của những lần chạy trước đó.
Trong trường hợp muốn xác định bằng phương pháp khoa học để có thể đạt kết quả đáng tin cậy hơn, bạn có thể tìm đến các cơ sở chuyên khoa về thể thao để xác định công suất tối đa của cơ thể bằng thiết bị chuyên dụng.
Dựa trên cơ sở này, các bác sĩ sẽ tư vấn về cường độ chạy, khoảng cách chạy và tốc độ chạy phù hợp với thể chất của bạn.
Trước khi chạy cũng cần phải khởi động thật kỹ toàn thân, tập trung vào những vùng vận động chính, đó là chân, cổ chân, tay, cổ.
Chuẩn bị các biện pháp bù năng lượng như nước, điện giải, bánh mì sandwich, nước uống thể thao bù điện giải, viên muối bù điện giải chuyên dụng, nước hoa quả, nước đường muối.
Cũng theo vị chuyên gia này, các giải chạy marathon tại Việt Nam và quốc tế đều không kiểm tra y tế với các vận động viên dự thi.
Bởi một giải chạy nhỏ có khoảng 500 vận động viên, nhiều thì có thể lên tới 10.000 đến 50.000 vận động viên tham dự.
Trên thực tế, không có nguồn nhân lực y tế nào đủ để có thể khám cho bấy nhiêu vận động viên trước mỗi cuộc thi.
Nếu khám cơ bản, mỗi người sẽ mất 15 đến 20 phút, còn khám kỹ cho mỗi vận động viên có thể mất nhiều ngày mới có thể xong.
Kể cả những cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp bỗng nhiên đột tử trên sân tập.
Tuy nhiên, họ cũng được khám sức khỏe định kỳ rất cẩn thận.
Mỗi lần chuyển nhượng sang câu lạc bộ mới sẽ phải trải qua nhiều cuộc kiểm tra y tế, nhưng vẫn có những ca bệnh không phát hiện được.
Trước hết phải nói rằng xác suất đột tử trên đường chạy cực kỳ thấp.
Mỗi ngày trên thế giới có hàng trăm, hàng nghìn giải chạy.
Mỗi giải chạy lại có hàng trăm, hàng nghìn hoặc cả chục nghìn người tham gia.
So với toàn bộ số người chạy, vài ca đột tử lẻ tẻ chỉ chiếm tỷ lệ vô cùng nhỏ.
Một nghiên cứu đã chỉ ra rằng theo dõi 10,9 triệu lượt chạy marathon tại Mỹ từ những năm 2000 tới năm 2010 đã cho thấy có tổng cộng 59 trường hợp ngừng tim, tỷ lệ là 0,54 trên 100.000 người.
Trong đó tỷ lệ tử vong là 0,39 trên 100.000 người, 42 ca tử vong.
Đây là tỷ lệ thấp hơn rất nhiều so với tỷ lệ người chết vì tai nạn giao thông, chết do thiên tai hay chết khi tham gia các bộ môn thể thao khác như leo núi, đạp xe.
Nói chung, nguy cơ tử vong trên đường chạy bộ có.
Ba khả năng. Thứ nhất, nguyên nhân là từ bệnh lý mạch vành, nhồi máu cơ tim, có bệnh nền về tim mạch.
Thứ hai, người chạy bộ có thể bệnh lý tim mạch hoặc bệnh máu bẩm sinh mà bản thân họ không biết.
Nguyên nhân này thường gặp ở những người trẻ tuổi tử vong.
Thứ ba, vận động viên có thể bị sốc nhiệt trên đường chạy, dẫn tới nguy cơ có thể tử vong.
Sốc nhiệt là bị dối loạn thân nhiệt do quá nóng, nếu được cấp cứu kịp thời có thể sống được.
Một số nguyên nhân khác có thể gặp như mất nước, rối loạn điện giải cũng có thể đe dọa tới tính mạng, nhưng thường ít dẫn tới tử vong.
Trong trường hợp các bệnh lý nền về tim mạch, hô hấp đã biết trước đó thì nên cẩn trọng và cần đi khám bác sĩ để bác sĩ có thể tư vấn cho chạy bộ hay không.
Những ai trong gia đình có tiền sử về người tim mạch hoặc đột tử do tim cũng cần phải đi thăm khám.
Qua những trường hợp trên, chúng ta không nên hoang mang bởi tỷ lệ tử vong chưa tới 4 ca tử vong trên 1 triệu người tham gia chạy đua.
Chúng ta hãy cần bình tĩnh xem nguyên nhân là gì, trường hợp này chúng ta sẽ có những kết luận chuyên môn.
Tuy nhiên, không vì thế mà chúng ta được chủ quan, người bình thường không nên chạy ngay lập tức 42 km.
Người chạy 42 km phải có sự tập luyện, chuẩn bị kỹ càng, họ sẽ phải chờ chạy bộ đều đặn ít nhất 6 tháng mới có thể chạy được marathon.
Trung bình tập 5 ngày mỗi tuần và chạy từ 40 đến 50 km trên một tuần.
Đây là khối lượng vận động tương đối an toàn để người chạy bộ có thể hoàn thành quãng đường 42 km chạy marathon.
Ít rủi ro về sức khỏe.